chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Trương Mỹ Lan bán tòa nhà để khắc phục hậu quả. Trước đó, Trương Mỹ Lan nhắc nhiều lần đến tòa nhà này.
Tòa nhà này đang được thế chấp tại ngân hàng để bảo đảm cho khoản vay 200 triệu đô la Mỹ ở bốn ngân hàng nước ngoài.
Nhưng chủ sở hữu đã ủy quyền cho Chu Duyệt Phấn, con trai bà Trương Mỹ Lan giao bán giá 1 tỷ usd.
Tại tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan nói tòa nhà Capitol Place có giá thấp nhất là hơn 400 triệu đô la Mỹ.
Nhưng phải bán cho nhà đầu tư nước ngoài và không liên quan đến vụ án.
Bị cáo Lan cam kết sau khi bán được tòa nhà sẽ tự nguyện dùng phần còn lại.
Sau khi trả nợ để khắc phục hậu quả vụ án.
Chủ tọa nói rằng con gái Chu Diệp Phấn của bị cáo Lan có văn bản gửi tòa.
Trình bày đang có người trả 360 triệu đô la Mỹ, nhưng tòa nhà này đang thế chấp vay.
Sau khi bán xong, trả nợ cho 4 ngân hàng, số tiền còn lại sẽ dùng khắc phục hậu quả trong vụ án.
Cho nên bị cáo nói bán tòa nhà này giá 1 tỷ usd là không đúng.
Hội đồng xét xử thông báo ngày 29 tháng 3, phiên tòa nghỉ và sẽ tiếp tục vào ngày 1 tháng 4.
Cũng trong phiên tòa ngày 28 tháng 3, đại diện SCB.
Đề nghị hội đồng xét xử xem xét buộc Trương Mỹ Lan hoàn trả 677.286 tỷ đồng.
Và hơn 84.000 tỷ đồng tiền lãi, đồng thời giao 1.166 mã tài sản là vật chứng trong vụ án.
Cho SCB được quyền khai thác, sử dụng, không phân biệt tài sản đó có đủ điều kiện pháp lý hay không.
Được biết, SCB tham gia với hai tư cách là bị hại đối với hành vi tham ô tài sản.
Và người có quyền và nghĩa vụ liên quan đối với hành vi vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Theo luật sư.
Trước khi khởi tố, SCB đã được đặt vào diện kiểm soát đặc biệt để ổn định an ninh, an toàn xã hội.
Bảo toàn hoạt động, SCB đã được Ngân hàng Nhà nước hỗ trợ cho vay các khoản vay đặc biệt.
Để ngăn ngừa các tình huống xấu. Như vậy, SCB phải gánh chịu những khoản nợ.
Và có trách nhiệm trả nợ cho ngân hàng nhà nước.
Luật sư bảo vệ quyền lợi cho SCB cho rằng bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Phải có trách nhiệm liên đới bồi thường cho SCB.
Đối với 1.166 mã tài sản dưới hình thức động sản, bất động sản, tiền.
Cổ phần, cổ phiếu. Đây đều là vật chứng của bị cáo Trương Mỹ Lan dùng đảm bảo.
Cho các khoản vay của hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Đại diện đề nghị SCB được quyền khai thác, sử dụng, quản lý.
Không phân biệt tài sản đó có đủ điều kiện pháp lý đảm bảo hay không.
Đối với nguồn tiền là vật chứng, cụ thể là 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Quản lý Giáo dục Văn Lang.
Chiếm đoạt của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và 5,2 triệu đô la Mỹ Trương Mỹ Lan đưa hối lộ cho Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Đại diện SCB cho rằng bản chất tiền này đều có nguồn gốc từ tài sản của SCB bị chiếm đoạt.
Vì vậy phải trả lại cho SCB.
Ngoài ra, đại diện SCB cũng đề nghị tòa xem xét chấp thuận cho SCB nhận lại tài sản.
Quyền tài sản mà cơ quan điều tra đã áp dụng cưỡng chế, phong tỏa.
Theo danh mục SCB thống kê đã nộp cho tòa.
Đồng thời, SCB cũng muốn nhận lại các khoản tiền bị cáo hưởng lợi.
Bị cáo nộp khắc phục các tài sản chưa được kê biên mà các bị cáo đã khai nhận trước tòa.
Liên quan đến những sai phạm của bà Trương Mỹ Lan và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm đã nêu quan điểm.
Bị cáo Lan phạm tội nhiều lần, phạm tội có tổ chức.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn cho nhà nước.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát còn cho rằng.
Bị cáo Lan không hề ăn năn, còn đổ lỗi cho nhân viên dưới quyền và các bị cáo khác ở SCB.
Sáng ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử vụ án xảy ra.
Tại công ty cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, gọi tắt là Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB. Đây là ngày xét xử thứ 10.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh thực hiện quyền công tố bắt đầu phần luận tội.
Đối với 86 bị cáo trong vụ án.
Theo đó, hành vi phạm tội của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các bị cáo đã xâm phạm hoạt động đúng đắn.
Của cơ quan tổ chức làm mất niềm tin của nhân dân.
Quá trình điều tra vụ án cũng đã làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Từ ngày bắt đầu diễn ra phiên xử, ngày 5 tháng 3.
Bị cáo Trương Mỹ Lan liên tục phủ nhận hành vi phạm tội mà cáo trạng cáo buộc.
Trong khi đó, nhóm lãnh đạo cán bộ SCB là những người am hiểu pháp luật.
Giỏi chuyên môn thừa nhận tiếp tay cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Rút ruột ngân hàng, tổng thiệt hại được xác định là 498.000 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh nêu quan điểm bị cáo Lan phạm tội nhiều lần, phạm tội có tổ chức.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn cho nhà nước.
Đây là các tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự đối với bị cáo.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân còn cho rằng bị cáo Lan không hề ăn năn.
Còn đổ lỗi cho nhân viên dưới quyền và các bị cáo khác ở SCB.
Do đó cần nghiêm trị tương xứng.
Vị đại diện nhận định đến trước thời điểm tái cơ cấu SCB ngày 1.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã sở hữu trên 80% cổ phần của SCB.
Thông qua Công ty Cổ phần Tài chính Việt Vĩnh Phú và các cổ đông khác đứng tên thay.
Đến năm 2018, tỷ lệ cổ phần SCB mà bị cáo Lan nắm là hơn 91.
Với quyền lực cổ đông, bị cáo Lan dễ dàng điều hành tuyệt đối mọi hoạt động của SCB.
Ngay từ khi hợp nhất đến khi khởi tố vụ án. Nhìn lại những tình tiết nổi bật trước khi Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị án đối với.
Trong những ngày xét hỏi vừa qua, cũng giống như tại cơ quan điều tra.
Bị cáo Trương Mỹ Lan không nhận tội.
Theo cáo buộc, sau khi hợp nhất ba ngân hàng thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Ngân hàng SCB bà Trương Mỹ Lan nắm giữ 91,5% cổ phần.
Nằm trong tay SCB, bà Trương Mỹ Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng này.
Sử dụng SCB như một công cụ tài chính.
Huy động tiền gửi và vốn từ các nguồn khác.
Sau đó chỉ đạo rút tiền bằng cách tạo lập các khoản vay khống phục vụ cho mục đích cá nhân.
Trong vòng 10 năm, từ 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Bà Trương Mỹ Lan gây thiệt hại cho SCB 498.000 tỷ đồng.
Trong khi các bị cáo nguyên là cán bộ, nhân viên của ngân hàng SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và ngay cả bị cáo Chu Lập Cơ.
Chồng của bà Trương Mỹ Lan và cháu gái Trương Huệ Vân.
Đều thừa nhận hành vi phạm tội và khai.
Làm theo chỉ đạo của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Thì bà Lan vẫn một mực không nhận tội.
Tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan phủ nhận cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Bà Lan cho rằng bản thân chỉ nắm giữ 4,9% cổ phần SCB.
Hai người con gái mỗi người 5% và 30% là của cổ đông nước ngoài.
Các bạn bè ở Việt Nam nắm 30%.
Khi chủ tọa đặt câu hỏi, tất cả những người có cổ phần tại SCB.
Đều khai là đứng tên dùm bị cáo.
Bị cáo giải thích gì về điều này?
Bà Lan khai bạn bè của bị cáo là Việt kiều Canada, Úc.
Theo quy định không được đứng tên mua cổ phần nên phải tìm người Việt Nam đứng tên giúp.
Trước lời khai này của bị cáo, chủ tọa đặt câu hỏi.
Bị cáo nghĩ gì về việc cả chủ tịch hội đồng quản trị?
Tổng giám đốc, lãnh đạo, cán bộ của SCB và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đều khai làm theo chỉ đạo của bị cáo.
Ngay cả các bị cáo của đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước đều khai.
Trình độ quản trị của các lãnh đạo SCB là rất yếu.
Không theo quy định của ngân hàng nhà nước.
Phải làm theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Trương Mỹ Lan vẫn khẳng định mình không có nghiệp vụ ngân hàng.
Không hề điều chỉnh, chỉ đạo gì về hoạt động của ngân hàng SCB.
Về cáo buộc đưa người thân tín vào SCB nắm giữ các chức vụ quan trọng.
Bà Lan khẳng định những người ở SCB không phải thân tín của mình.
Dù không nhận tội nhưng bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị dùng tài sản là bất động sản công ty của mình.
Gồm bất động sản, dự án, cổ phần tại những công ty thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Để khắc phục hậu quả.
Trong đó có tòa nhà Capitol Palace và khách sạn.
Daewoo đều ở quận Ba Đình, Hà Nội. Tuy nhiên bà Lan lại xin giữ lại căn biệt thự cổ.
Ở 112 Võ Văn Tần, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh vì lý do bảo tồn di tích lịch sử và văn hóa cho Việt Nam.
Hiện vụ đại án Vạn Thịnh Pháp vẫn đang trong quá trình xét xử.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.